Chốt các phương án đi lại ở thành phố Hồ Chí Minh triển khai từ mùng 5 tháng 10.
Nội dung đề cập trong hướng dẫn tổ chức đi lại trên địa bàn tp hcm.
Được Sở Giao thông Vận tải gửi chính quyền các địa phương và sở ngành liên quan.
Tối mùng 1 tháng 10, yêu cầu chung cho các loại hình vận tải hoạt động trở lại.
Cần đáp ứng tiêu chí an toàn phòng chống COVID-19 ở lĩnh vực giao thông vận tải tại thành phố.
Theo đó, người đi đường được yêu cầu khai báo qua ứng dụng VNeID và mã QR.
Thể hiện lịch sử tiêm chủng của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh hoặc sổ sức khỏe điện tử.
Khi PC covid chưa hoạt động, nếu không có mã QR, họ cần xuất trình.
Một trong các giấy tờ chứng minh khỏi COVID-19 dưới 6 tháng.
Hoặc tiêm vaccine ít nhất một mũi với loại vaccine hai mũi và sau 14 ngày.
Các loại xe chỉ được đi trong phạm vi Thành phố Hồ Chí Minh, trường hợp liên tỉnh phải đáp ứng điều kiện khác.
Trong hoạt động vận tải hành khách đường bộ, từ ngày 5 tháng 10.
Thành phố tổ chức một số tuyến xe buýt với tần suất và thời gian phù hợp thực tế.
Nhu cầu mỗi khu vực, taxi, xe du lịch cũng được chạy trở lại.
Nhưng số lượng mỗi loại hình tương ứng không vượt quá 20% và 30% số xe quản lý ở từng đơn vị.
Ô tô dưới 9 chỗ ứng dụng công nghệ cũng không quá 10% số xe doanh nghiệp quản lý khi hoạt động lại.
Xe không ứng dụng công nghệ được phục vụ chương trình du lịch trong một số trường hợp.
Sở Giao thông Vận tải sẽ cấp giấy nhận diện mã QR cho ô tô được đăng ký hoạt động.
Tùy theo thực tế và tình hình kiểm soát dịch trên địa bàn, lượng xe sẽ được sở điều chỉnh phù hợp.
Riêng xe ôm công nghệ và truyền thống tiếp tục dừng.
Vận tải hàng hóa các loại xe trên địa bàn tp hcm hoạt động như trước thời gian giãn cách theo quy định 23.
Nhưng trong khung giờ cấm phải có giấy nhận diện mã QR do Sở Giao thông Vận tải cấp.
Riêng vận tải hàng hóa giữa Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành sẽ đến ngang qua thành phố.
Phải có giấy nhận diện mã QR được cấp tại địa chỉ vantải.drvn.gov.vn hoặc qua ứng dụng VNeID.
Xe chạy qua thành phố không được dừng đỗ trừ trường hợp bị các sự cố.
Vận tải hành khách đường thủy, các bến phà Bình Khánh, Cát Lái được hoạt động bình thường.
Và một số bến khách ngang sông, bến thủy nội địa như Tắc Xuất, Biên Phòng, Thiêng Liêng.
Bến du thuyền Rừng Sác, Đầm Dơi, Vàm Sát, khu bến du lịch cảng công viên Bạch Đằng, Bến Đình, Bến Dược.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạo điều kiện cho người dân từ các tỉnh thành và thành phố khám chữa bệnh.
Trong đó trừ trường hợp cấp cứu, bệnh nhân phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính covid mười chín.
Còn hiệu lực trong 72 giờ, đảm bảo điều kiện như có giấy tờ xác nhận hoặc địa phương cho phép di chuyển.
Người dân tp hcm từ các tỉnh thành phố khác trở về phải đảm bảo có giấy tờ chứng minh.
Thường xuyên cư trú làm việc tại thành phố, hộ khẩu, giấy tạm trú, chứng minh thư.
Giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính COVID-19 trong 72 giờ, sự cho phép di chuyển của cơ quan có thẩm quyền.
Người từ Thành phố Hồ Chí Minh đến các tỉnh thành khác chỉ cho phép một số trường hợp như đưa đón người bệnh.
Con nhỏ, phụ nữ mang thai, phỏng vấn trước khi đi nước ngoài.
Họ phải khỏi COVID-19 hoặc tiêm vaccine, xét nghiệm âm tính nCoV còn hiệu lực.
Có giấy tờ liên quan được cơ quan thẩm quyền cho phép.
Người từ các tỉnh thành khác đến tp hcm cũng áp dụng tương tự với một số trường hợp trên.
Tuy nhiên, trước khi di chuyển, họ phải được chính quyền nơi cư trú cho phép, xét nghiệm âm tính nCoV còn hiệu lực.
Hiện ngoài các phương án đi lại nêu trên, Thành phố Hồ Chí Minh cũng chốt phương án đón lao động từ các địa phương trở lại làm việc.
Riêng người đi đến sân bay Tân Sơn Nhất sẽ thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.